Thưa quý vị, theo bản tin Bộ Y tế cho biết, tính từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày hôm nay ngày 8 tháng 7, có 355 ca mắc mới.
Tất cả đều là ca lây nhiễm ở trong nước, trong đó số ca nhiều nhất là ở thành phố Hồ Chí Minh với 200 ca.
Tính đến 12 giờ ngày 8 tháng 7, Việt Nam có tổng cộng 21.849 ca ghi nhận trong nước và 1.891 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận ở trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 20.279 ca, trong đó có 5.753 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tình hình điều trị là tổng số ca bệnh covid mười chín đã được điều trị khỏi là tám năm trăm.